Thưa quý vị, theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 6 giờ tới 12 giờ ngày hôm nay, mùng 4 tháng 9.
Thành phố đã ghi nhận thêm 38 bệnh nhân COVID-19, trong đó có 28 ca đã được cách ly, 10 ca trong khu vực phong tỏa.
Và phân bố theo quận huyện như sau: Thanh Xuân là 19 ca, Hai Bà Trưng 10 ca, Đống Đa 4 ca, Đan Phượng 2 ca, Hoàng Mai, Gia Lâm, Hoàn Kiếm là 1 ca.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố vừa có văn bản đề nghị các quận huyện và thành phố Thủ Đức chấn chỉnh việc ghi nhận và quản lý F0 tại các xã phường.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, từ 8 giờ ngày 5 tháng 9, người dân ở vùng xanh sẽ được đi chợ truyền thống 5 ngày một lần.
Được đi bộ tập thể dục ngoài trời với điều kiện đảm bảo quy định phòng chống dịch.